Vài ngày qua, người dân phản ánh về hiện tượng nước sông Quyền đoạn chảy qua xã Hóa Quỳ, huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa bốc mùi và tôm cá chết nhiều.
Nguyên nhân được cho là do một nhà máy chế biến bột sắn xả nước thải.
Phóng viên của truyền hình nhân dân đã tới địa bàn để tìm hiểu về sự việc này.
Theo phản ánh, hiện tượng cá tôm chết trên sông Quyền bắt đầu từ ngày 6 tháng 1.
Người dân sống trong khu vực rất bức xúc và lo ngại.
Nước đen nghịch nên mà cá tôm thì chết hết, không còn một cái chi cả, trâu bò không thể uống được nước.
Dân cũng kêu lên xã, xã Sơn Quỳ Cổ nhưng mà được một thời gian cũng không thấy gì cả.
Nói chung nguyện vọng của nhân dân ở đây thì nói chung là muốn làm sao cho cái nguồn nước nó được sạch sẽ.
Cho bà con sống, con súc vật ra sông ra suối uống nước được.
Đại diện của công ty cam đoan không xả thải ra môi trường.
Nhưng vào ngày 6 tháng 1, một bể chứa bị sạt, nước thải đã tràn ra sông.
Ngay ngày hôm sau, công ty đã gia cố bê tông và hiện tượng ô nhiễm chấm dứt.
Tương lai thì nhà máy sẽ xây dựng lại toàn bộ cái hệ thống xử lý thải.
Tất cả các bờ bao sẽ được xử lý một cách triệt để để không có hiện tượng mà xảy ra như vừa rồi.
Tại hiện trường, phóng viên ghi nhận nước sông Quyền đã trong hết hôi và chỉ có một chút bọt.
Theo chính quyền địa phương, sau khi nhận được phản ánh.
Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Thanh Hóa.
Đã phối hợp với huyện Như Xuân, xã Hóa Quỳ kiểm tra hiện trường và hệ thống xử lý nước thải của nhà máy nói trên.
Tại thời điểm kiểm tra không phát hiện việc xả thải.
Đối với các hộ sống xung quanh nhà máy.
Thì đối với địa phương tôi cũng khuyến cáo với là nhân dân là.
Mình nên sử dụng cái nguồn nước tự chảy ở trên núi xuống.
Nó còn nguồn nước ngầm ở xung quanh thì là mình giảm thiểu.
Tại khu vực miền núi đang còn nhiều khó khăn.
việc có được một nhà máy
Máy như thế này đã giải quyết được phần nào nhu cầu công ăn việc làm.
Góp phần nhất định cho ngân sách.
Tuy nhiên không thể đánh đổi môi trường và sức khỏe của người dân lấy phát triển kinh tế.
Trong thời gian tới, chính quyền địa phương cần tăng cường kiểm tra.
Để bảo đảm nhà máy hoạt động theo quy định.